Tại Lâm Đồng, vào trưa ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh 113 công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng với công an thành phố Đà Lạt đã kịp thời thuyết phục, ngăn chặn một thanh niên ngáo đá.
Có ý định tự sát trên địa bàn phường 2 thành phố Đà Lạt.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã nhận được tin báo.
Về một đối tượng cầm dao đưa vào yết hầu có hành vi la hét bất thường.
Đe dọa sẽ tự sát tại đường Nguyễn Thị Nghĩa, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Tiếp cận hiện trường sau khoảng 10 phút, lực lượng công an đã tước bỏ được vũ khí.
Và đưa đối tượng về công an phường 2 để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Lê Văn Đạt, đang tạm trú tại huyện Đơn Dương.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành test ma túy đối với Lê Văn Đạt cho kết quả dương tính với ma túy đá.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.